Quyền, quốc phòng và an ninh, lợi ích quốc gia và phát triển kinh tế bền vững. Đặc biệt chú ý trong vấn đề xây dựng về khu vực phòng thủ vững chắc về quốc phòng và an ninh và các vấn đề an ninh phi truyền thống về môi trường, biến đổi khí hậu và trong việc xây dựng và phát triển kinh tế Vân Phong và phát triển kinh tế biển. Cho nên rất là mong muốn là Liên quan đến nội dung này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết, bên cạnh vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng và tiềm năng, lợi thế bứt phá phát triển vùng Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Nghị quyết số 09 của Bộ Chính trị yêu cầu phát huy mọi tiềm năng, lợi thế để phát triển tỉnh Khánh Hòa nhanh và bền vững, là hình mẫu của sự gắn kết giữa phát triển kinh tế xã hội với bảo đảm quốc phòng an ninh.
Chủ tịch Quốc hội cũng cho biết, ngoài một số chính sách tương đồng với các địa phương khác đã được Quốc hội cho phép thực hiện, Khánh Hòa cũng được hưởng một số chính sách mới như về chuẩn bị thu hồi đất, tách hỗ trợ, Xu hướng trên thế giới là chính sách thuế là nghiên cứu cái cơ chế được cái nhà đầu tư kêu bây giờ họ mà nếu mà thuế mà thấp hơn thì người ta không được hưởng. bồi thường, giải phóng mặt bằng, tái định cư ra khỏi dự án đầu tư công hay phát triển khu kinh tế Vân Phong. Thì về thế giới đây là một cái hiệp ước quốc tế mà.
Liên quan đến kế hoạch triển khai dự án đường Hồ Chí Minh giai đoạn tiếp theo, các đại biểu cho rằng việc đầu tư dự án đường Hồ Chí Minh có ý nghĩa hết sức quan trọng về lịch sử, chiến lược an ninh, quốc phòng.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh mà tuyến đường đi qua. Tuy nhiên, có ý kiến đại biểu cho rằng cần đánh giá toàn diện hơn, bảo đảm tính khả thi của phương án đầu tư các tuyến dự án đường Hồ Chí Minh theo phương thức BOT, bởi thời gian hoàn vốn được nêu trong tờ trình của Chính phủ là quá dài.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban để đánh giá tình hình, kết quả công tác công an tháng 5 và triển khai nhiệm vụ công tác công an tháng 6.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Tháng 5 năm 2022, lực lượng công an đã tập trung triển khai quyết liệt hiệu quả các chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ, giữ vững an ninh trật tự, góp phần thúc đẩy phục hồi phát triển kinh tế xã hội, đã bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự Hội nghị Trung ương 5 khóa 13, các hoạt động trong khuôn khổ SEA Games 31, các sự kiện đối ngoại, chính trị xã hội, hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước trong các chuyến công tác trong và ngoài nước, đã tập trung tham mưu với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương giải pháp bảo đảm an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, hoạt động đối ngoại, các chương trình, kế hoạch, đề án, dự án lớn được triển khai quyết liệt, nhiều nhiệm vụ công tác vượt kế hoạch đề ra.
Kết quả đấu tranh xử lý các vụ việc thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo được dư luận nhân dân đồng tình ủng hộ đánh giá cao, đã đấu tranh nhiều chuyên án lớn, triệt phá nhiều đường dây tội phạm về hình sự, ma túy xuyên quốc gia, nhất là hoạt động phạm tội lợi dụng dịch vụ bưu chính, hàng không quốc tế, tội phạm có tổ chức, băng nhóm càn quấy gây bức xúc dư luận, tội phạm mua bán người, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đánh bạc và tổ chức đánh bạc quy mô lớn. Trong tháng, lực lượng công an toàn quốc đã điều tra khám
Phá hơn 3.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt 6.001 đối tượng, triệt phá 38 băng nhóm tội phạm.
Kết quả thực hiện đề án 06 của Chính phủ và cung cấp dịch vụ công thiết yếu của ngành công an đạt nhiều kết quả nổi bật, được xã hội và người dân đón nhận, đánh giá cao. Đã hoàn thành 189 dịch vụ công, đảm bảo tiến độ cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và 4 trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Công an các đơn vị địa phương tập trung nguồn lực triển khai cung cấp 3 tiện ích phục vụ nhân dân, bao gồm cấp hộ chiếu phổ thông mức độ 4, cấp mã định danh điện tử cho công dân để thực hiện đăng ký thi trực tuyến, hoàn thành việc tổ chức tập huấn, tạo tài khoản sử dụng phần mềm nghiệp vụ đăng ký xe cho cán bộ chiến sĩ công an cấp xã.
Công tác cứu nạn cứu hộ, hỗ trợ nhân dân di chuyển trong thời gian mưa lũ bất thường được tổ chức kịp thời. Nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân dũng cảm, không quản ngại hiểm nguy, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, làm nhiều việc tốt, được các cấp lãnh đạo và nhân dân ngợi khen, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người Công an Nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ công tác trọng tâm trong tháng 6, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai thực hiện các đề án, dự án, nhiệm vụ của Trung ương, Chính phủ giao và chương trình công tác quý 2 năm 2022 đã được Bộ phê duyệt.
Tổ chức bảo đảm an ninh trật tự kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15, các hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Các cục nghiệp vụ tăng cường chỉ đạo lực lượng nghiệp vụ và công an các địa phương thực hiện tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, công an các đơn vị địa phương cần đẩy mạnh tiến độ điều tra các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Tổ chức tấn công trấn áp tội phạm, tập trung thực hiện mục tiêu kéo giảm 5% tội phạm, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm lợi dụng các điểm du lịch, các tuyến giao thông trọng điểm để phạm tội về hình sự, ma túy.
Đồng thời triển khai cao điểm tấn công tội phạm mua bán người trên toàn quốc, tập trung đấu tranh với tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, tội phạm lợi dụng dịch bệnh và các chính sách phục hồi kinh tế xã hội để đầu cơ trục lợi.
Tiếp tục phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả đối với tội phạm ma túy trên các tuyến trọng điểm, tăng cường công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy và các biện pháp phòng chống đuối nước ở trẻ em.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả cao điểm kiểm tra, kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông và đôn đốc hướng dẫn công an địa phương thực hiện đăng ký xe ô tô, mô tô.
Về thực hiện đề án 06 của Chính phủ, phấn đấu hoàn thành cung cấp 227 dịch vụ công mức độ 3 và 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Trong đó có 11 dịch vụ công thiết yếu thuộc trách nhiệm của lực lượng công an cung cấp, xây dựng kế hoạch số hóa hồ sơ tài liệu của ngành công an.
Phục vụ chuyển đổi số và hoàn thành số hóa, tái sử dụng kết quả giải quyết thủ tục hành chính trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban tổ chức Hội thảo khoa học cấp quốc gia.
Lực lượng Cảnh sát Nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam và đồng chí Phan Xuân Thủy, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã đồng chủ trì cuộc họp bàn về công tác chuẩn bị tổ chức hội thảo.
Đây là hoạt động khoa học có ý nghĩa sâu sắc, là diễn đàn sinh hoạt chính trị để tuyên truyền, giáo dục sâu rộng trong cán bộ chiến sĩ và nhân dân về truyền thống lịch sử vẻ vang của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng, nhân dịp kỷ niệm 60 năm truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Xác định hội thảo là đợt sinh hoạt chính trị quan trọng, nội dung, hình thức tổ chức phải có quy mô tương xứng và đạt hiệu quả cao.
Với tinh thần trách nhiệm, quyết tâm cao, công tác chuẩn bị hội thảo đã được ban tổ chức, các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an và Ban Tuyên giáo Trung ương chủ động tích cực triển khai.
Rà soát và cho ý kiến về công tác chuẩn bị tổ chức hội thảo, đồng chí Phan Xuân Thủy, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đánh giá cao sự chuẩn bị, phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị, rất công phu và khẩn trương.
Kịp thời bổ sung, hoàn thiện chương trình hội thảo đúng tiến độ, bảo đảm mục tiêu đề ra với những phần việc cụ thể. Công tác chuẩn bị cho khai mạc hội thảo đến thời điểm này đã hoàn tất chu đáo, sẵn sàng.
Nhấn mạnh về ý nghĩa của hội thảo cấp quốc gia, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu các đơn vị tiếp tục phát huy tinh thần, trách nhiệm, việc hoàn tất công tác chuẩn bị sẽ góp phần rất lớn vào thành công của hội thảo, là tiền đề quan trọng cho nhiều hoạt động khác của đợt kỷ niệm 60 năm truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.

Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục đánh giá cụ thể, sâu sắc tình hình ở địa phương, tập trung chỉ đạo và thực hiện hiệu quả một số vấn đề trọng tâm.
Phải đổi mới về tư duy, về nhận thức, về công tác phòng cháy chữa cháy. Phải xác định trong công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ thì phải người dân, xác định người dân là trung tâm, là chủ thể, vừa là mục tiêu, vừa là động lực, vừa là nguồn lực trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.